Trong chiều nay, tại thành phố Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2024.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Báo cáo cho biết, trong năm 2023, các tòa án đã giải quyết 540.490 trên tổng số 609.209 vụ việc thụ lý.
Đạt tỷ lệ 89,16% so với năm 2022.
Chất lượng xét xử được đảm bảo, tỷ lệ các bản án, quyết định bị hủy, sửa do nguyên nhân chủ quan đạt 0,89%.
Đáp ứng yêu cầu nghị quyết Quốc hội đề ra.
Việc xét xử các vụ án hình sự bảo đảm nghiêm minh, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các vụ án hình sự thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Được đưa ra xét xử kịp thời, nghiêm minh trên tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã đánh giá cao những kết quả của ngành tòa án đã đạt được trong năm qua.
Về nhiệm vụ trong thời gian đến, Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án thực hiện tốt 7 nhiệm vụ trọng tâm, trong đó nhấn mạnh. Phải hết sức coi trọng ưu tiên hàng đầu việc xây dựng đội ngũ cán bộ công chức, nhất là đội ngũ thẩm phán thực sự phụng công thủ pháp, chí công vô tư, có đạo đức trong sáng, thanh liêm, chính trực, khát khao công lý, giàu lòng nhân ái.
Phương pháp công tác khoa học, sâu sát, thận trọng, giỏi về nghiệp vụ, tinh thông về pháp luật.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập quốc tế và sự phát triển của khoa học công nghệ hiện nay.
Phát huy truyền thống của ngành và những thành tựu đã đạt được trong năm qua.
Chủ tịch nước tin tưởng cán bộ, công chức, hội thẩm nhân dân và người lao động ngành tòa án với tinh thần đoàn kết.
Quyết tâm, chung sức đồng lòng, hoàn thành tốt nhiệm vụ, chức trách được giao năm 2024.
Xứng đáng với niềm tin công lý của nhân dân, góp phần xứng đáng.
Vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp năm mới 2024, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng chúc toàn thể cán bộ, thẩm phán và gia đình luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.
Sáng nay ngày 24 tháng 12 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ khánh thành và đưa vào khai thác đồng thời dự án mở rộng sân bay Điện Biên.
Và ba dự án đường cao tốc trọng điểm quốc gia ngành giao thông vận tải.
Dự án cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ kết nối với cao tốc Nội Bài Lào Cai, dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ và dự án cầu Mỹ Thuận 2.
Tham dự tại các điểm cầu có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các ban bộ ngành cơ quan trung ương, bí thư, chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Các nhà thầu, đơn vị tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát cùng đông đảo người dân.
Dự án đầu tư mở rộng cảng hàng không Điện Biên với đường cất hạ cánh dài 2.400 m, nhà ga khai thác 500.000 hành khách một năm.
Có tổng mức đầu tư hơn 1,47 nghìn tỷ.
Dự án đường cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ kết nối với cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiều dài hơn 40 km, tổng mức đầu tư hơn 3,7 nghìn tỷ.
Dự án đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ chiều dài 23 km, tổng mức đầu tư hơn 4,8 nghìn tỷ.
Dự án cầu Mỹ Thuận 2 với chiều dài 6,6 km, nhịp chính là cầu dây văng dài 350 m, tổng mức đầu tư hơn 5.000 tỷ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã biểu dương sự cố gắng nỗ lực, tinh thần trách nhiệm của các đơn vị, các bộ ngành liên quan đã phối hợp triển khai.
Biểu dương chính quyền và nhân dân 6 tỉnh có dự án đi qua đã nỗ lực trong công tác giải phóng mặt bằng.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để triển khai thực hiện dự án.
Đặc biệt, Thủ tướng cảm ơn bà con nhân dân thành phố Điện Biên Phủ và các địa phương nơi triển khai các dự án đã sẵn sàng nhường đất.
Rời nhà cửa nơi sinh sống của mình để bàn giao mặt bằng cho các dự án.
Để hoàn thành mục tiêu của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về phát triển hạ tầng giao thông.
Từ nay đến năm 2025, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, các bộ ngành liên quan và các tỉnh thành phố.
Được bàn giao làm cơ quan chủ quản dự án tập trung quyết liệt chỉ đạo, yêu cầu ban quản lý dự án.
Tư vấn giám sát và các nhà thầu phải phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất, xây dựng kế hoạch.
Phương án thi công một cách khoa học, chi tiết, phù hợp, đảm bảo hiệu quả, chất lượng thi công và tổ chức giao thông an toàn.
Thông suốt, giữ gìn vệ sinh môi trường, đồng thời phải huy động nhân lực, thiết bị máy móc hiện đại để thi công.
Tuân thủ tuyệt đối những yêu cầu kỹ thuật quy định của pháp luật liên quan, không để xảy ra tham nhũng tiêu cực.
Cùng với đó là rút kinh nghiệm từ triển khai các dự án cao tốc giai đoạn vừa qua và phát huy tối đa những thành quả đã đạt được.
Bộ Giao thông Vận tải, các bộ ngành liên quan và các tỉnh, thành phố chỉ đạo các chủ đầu tư.
Nhất là người đứng đầu cần bám sát, quyết liệt trong điều hành, quản lý chất lượng, tiến độ, giải ngân vốn đầu tư trong suốt quá trình thực hiện dự án.
Bảo đảm các dự án thành phần hoàn thành đúng tiến độ và chất lượng yêu cầu.
Thủ tướng cũng yêu cầu các nhà thầu tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát phải tăng cường nâng cao trách nhiệm.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát, bảo đảm an toàn, chất lượng, tiến độ, phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp quyết liệt chỉ đạo ACV tiếp tục kiểm soát tiến độ, chất lượng.
Đẩy nhanh thi công dự án nhà ga T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cảng hàng không quốc tế Long Thành theo đúng yêu cầu của Quốc hội, Chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong mỗi cá nhân tham gia dự án cần nâng cao ý thức trách nhiệm với công việc, với ngành và cao hơn nữa.
Với nhân dân, với Tổ quốc, đổi mới tư duy, cách nghĩ, cách làm để hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần triển khai các dự án đúng tiến độ với tinh thần tất cả vì nhân dân, vì hùng cường thịnh vượng của đất nước.
Chúng ta phải vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Mở rộng dần, không cầu toàn, không nóng vội.
Với một cái tinh thần là phải luôn luôn đổi mới tư duy, rồi cách nghĩ, cách làm, rồi cách tổ chức thực hiện làm sao cho nó có hiệu quả.
Tất cả vì cái mục tiêu, vì cái sự nghiệp của Đảng và vì hạnh phúc của nhân dân.
Và với tinh thần đó thì tôi tuyên bố khánh thành, đưa vào khai thác đồng loạt 4 cái dự án.
Một là dự án đầu tư xây dựng mở rộng cảng hàng không sân bay Điện Biên.

Có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội của cả nước nói chung.
Và đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Thưa quý vị, quy hoạch vùng Trung Du miền núi phía Bắc thời kỳ từ năm 2021 đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2050 đã xác định phát triển khu vực này theo hướng xanh, bền vững, toàn diện.
Đặc biệt bằng tài nguyên xanh và giá trị văn hóa độc đáo là yêu cầu quan trọng được đặt ra.
Tại phiên họp Hội đồng thẩm định quy hoạch vùng.
Vùng Trung Du và miền núi phía Bắc là địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng.
Cửa ngõ phía Bắc quốc gia, giáp các vùng kinh tế lớn.
Tuy nhiên, vùng Trung Du và miền núi phía Bắc hạn chế trong kết nối giao thông nội vùng, liên vùng.
Tăng trưởng kinh tế không đồng đều, tỷ lệ hộ nghèo vẫn còn cao.
Quy hoạch đặt ra giải pháp phát triển vùng trung du miền núi phía Bắc nhằm giải quyết các điểm nghẽn.
Như phân vùng hiệu quả, tạo liên kết phát triển chặt chẽ, tối ưu hóa hệ thống hạ tầng.
Tăng cường liên kết nội vùng và liên vùng, phát triển du lịch gắn với sinh thái.
Văn hóa lịch sử và sự liên kết giữa các tiểu vùng, phát triển nông nghiệp hữu cơ xanh.

Cùng ngày, khi đám cháy đã được khống chế thì phát hiện có 3 thi thể nằm trên tầng 2. Hiện tại chính quyền địa phương.
Đang tập trung hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Khắc phục hậu quả và điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thời điểm cuối năm, dịp cận Tết.
Là giai đoạn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân.
Tại các trung cư mini, lực lượng chức năng.
Của thành phố Hà Nội đã thường xuyên tổ chức.
Các buổi diễn tập cho người dân.
Căn nhà này nằm trên phố Đê La Thành.
Với 21 phòng cho thuê.
Với khoảng 60 nhân khẩu. Sau buổi diễn tập.
Phòng cháy chữa cháy, chủ cơ sở và người dân.
Sinh sống trong đây đã tích lũy thêm kinh nghiệm.
Khi cháy nổ xảy ra.
Bên phòng cháy chữa cháy đã phổ biến.
Gia đình chúng tôi cũng đã.
Tổ chức khắc phục.
Trang bị tất cả các trang phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy gồm cửa, còi báo động.
Cũng như là trang bị thêm bình chữa cháy.
Bột và khí cũng như là bình cầu.
Để chữa cháy tự động.
Ghi nhận tại quận Ba Đình.
Đồng loạt cả 14 phường trên địa bàn.
Đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Tại các chung cư, phương án được xây dựng.
Sát với tình hình thực tế, vận động.
Người dân tham gia phối hợp với lực lượng cơ sở.
Theo phương án 4 tại chỗ để xử lý.
Ban đầu khi có cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi nhấn mạnh là.
Việc sử dụng lực lượng.
Tại chỗ như là người dân sinh sống.
Tại các cái khu nhà này cũng như.
Các lực lượng như dân phòng hoặc là.
Ủy ban phường hoặc công an phường là những lực lượng sẽ tham gia trực tiếp.
Và trong cái việc.
Diễn tập phương án thì sẽ sử dụng.
Tất cả những cái trang thiết bị đã được.
Trang bị ví dụ như là bình chữa cháy.
Ví dụ như là mặt nạ, ví dụ như là.
Kìm hoặc là búa để phá khóa.
Thì tất cả những cái đấy là những cái được.
Trang bị và cũng là khuyến cáo cho người dân.
Mua và cũng trang bị tại nhà.
Các phương án diễn tập tại các.
Chung cư mini cũng được lực lượng chức năng.
Chú trọng trên toàn thành phố với quy mô.
Lớn, huy động nhiều lực lượng phương tiện.
Tối tân để sẵn sàng cho mọi tình huống.
Xảy ra, nhất là với những khu nhà.
Trong ngõ nhỏ đông dân cư sinh sống.
Đây là một cái phương án mà chúng tôi đưa ra.
Một cái khó cho chúng tôi.
Thì với cái sự vào cuộc.
Với người dân sống tại cái tòa nhà này.
Thì cái việc thoát nạn đã tốt hơn rất nhiều.
Toàn bộ lực lượng tôi tiếp cận.
Ở phía trước tòa nhà.
Phía sau và bên cạnh tòa nhà các nhà dân.
Thì chúng tôi đã tham gia một cách an toàn.
Tuyệt đối đối với phương án này.
Tại những nhà cho thuê nhiều căn hộ.
Trung cư mini là địa điểm.
Dễ xảy ra cháy lan và để lại.
Hậu quả nghiêm trọng. Vì vậy, việc trang bị.
Kỹ năng cho người dân sống ở đây cần được.
Làm thường xuyên để giảm thiểu thiệt hại.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Thưa quý vị, mới đây Đoàn Thanh niên Công an Hà Nội.
Phối hợp với Ban Phụ nữ, Ban Công đoàn.
Công an thành phố đã tổ chức hành trình.
Nghĩa tình biên giới tại tỉnh Hà Giang.
Điểm dừng chân đầu tiên của đoàn công tác.
Là công an huyện Hoàng Su Phì.
Để thực hiện trao tặng 3 bộ.
Máy tính, 32 máy in cho.
Các đội nghiệp vụ và công an các xã.
Để phục vụ công tác chuyên môn.
Đoàn công tác đã thăm nơi.
Ăn, ở của cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng Hoàng Su Phì.
Công an xã Bản Máy, Công an.
Xã Chiến Phố. Tại.
Xã Bản Máy, huyện Hoàng Su Phì.
Đoàn công tác đã tặng công trình.
Thắp sáng đường biên, thi công.
Lắp đặt hệ thống đèn điện chiếu sáng.
Trên tuyến đường chính với chiều dài.
Khoảng 1.000 mét để tặng.
Người dân địa phương. Đoàn cũng.
Hỗ trợ kinh phí thi công xây dựng.
Mới một ngôi nhà đa năng tặng.
Giáo viên, học sinh trường phổ thông dân tộc.
Bán trú tiểu học và trung học cơ sở.
Bàn máy. Bên cạnh đó,
Đoàn công tác cũng trao nhiều áo rét, chăn.
Bông, đệm, máy lọc nước, đồng hồ.
Treo tường bản đồ Tổ quốc cho.
Các em nhỏ ở Bản Máy, Chiến Phố.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm.
Chia sẻ những khó khăn, đồng thời góp phần.
Gắn kết giữa lực lượng công an thủ đô.
Và đồng bào lực lượng vũ trang tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đơn vị đã chủ trì phối hợp với công an.
Huyện Chi Lăng vừa phát hiện bắt giữ.
Hơn 1 tấn pháo nổ tại thôn Làng Hạ.
Xã Quan Sơn, huyện Tri Lăng.
Đây là vụ bắt giữ pháo nổ.
Có số lượng lớn nhất từ đầu năm.
2023 đến nay, trên địa bàn.
Tỉnh Lạng Sơn.
Công an thành phố Lạng Sơn và công an huyện.
Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành.
Bắt giữ đối tượng Vi Thị Huệ.
Sinh năm 1985, trú tại thôn.
Làng Hạ, xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng.
Thu giữ trên xe ô tô.
Dàn pháo hoa nổ loại.
Quả một gian, tổng trọng lượng hơn 1.100.
Loại pháo do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Vi Thị Huệ khai nhận.
Từ đầu năm 2023, đối tượng đã.
Mua sổ phào trên của nhiều người.
Nhiều lần khác nhau tại khu vực đường biên giới gần.
Cửa khẩu Na Hình, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Bằng xe khách hoặc xe cá nhân.
Đem về cất giấu vào kho và dùng.
Các vỏ bao phân đạm để cất giấu pháo.
Rồi đem đi tiêu thụ khi khách.
Yêu cầu mua pháo.
Thưa quý vị, thực hiện quyết định số 801.
Của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Chương trình bảo tồn và phát triển.
Làng nghề Việt Nam giai đoạn từ năm hai nghìn.
Đến năm 2030.
Trong thời gian qua, các địa phương đã tích cực.
Đẩy mạnh có hiệu quả một hoạt động quan trọng.
Đó là công tác quảng bá hình ảnh.
Lan tỏa giá trị của văn hóa làng nghề truyền thống.
Thông qua du lịch văn hóa.
Du lịch trải nghiệm. Mời quý vị khán giả.
Cùng theo dõi phóng sự ngắn ngay sau đây.
Nghệ nhân trẻ Thanh Tâm.
Đang chăm chút cho từng sản phẩm đúc đồng.
Đại diện cho những người thợ làng nghề.
Đại Áng, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đa số người dân Đại Áng.
Như gia đình chị Thanh Tâm.
Vẫn sản xuất ở quy mô nhỏ.
Không có điểm trưng bày sản phẩm chung.
Nên khi có sự kiện hội chợ.
Hoặc lễ hội làng nghề là những người dân lại nô nức.
Mang sản phẩm đến tham gia.
Giới thiệu đầy tự hào.
Rất là vui và có các cái.
Chương trình hội chợ như này.
Chương trình Festival như thế này.
Để cho các làng nghề như chúng tôi.
Có cơ hội.
Để quảng bá với khách du lịch.
Miền đất nước đến đây để tham quan.
Và biết đến các sản phẩm của làng nghề.
Để lan tỏa hơn nữa.
Văn hóa làng nghề truyền thống.
Và giá trị của các sản phẩm làng nghề.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp cùng thành phố Hà Nội.
Chủ trì Festival Bảo tồn và Phát triển.
Làng nghề Việt Nam năm 2023.
Đây là hoạt động đầu tiên.
Có thể là ít nhất là 3 năm.
Một lần sẽ tổ chức festival.
Thế và 3 năm một lần mà tổ chức festival.
Chính thức do nhà nước đứng ra.
Thì tôi cho đấy là cái tháo gỡ.
Một cái rất quan trọng ai cũng mong ngóng.
Thì khi mà chúng ta tổ chức.
Thường kỳ như thế mà do nhà nước đứng ra.
Tôi cho đây là cấp nhà nước.
Thậm chí là nó còn gọi là cấp quốc tế.
Thì chúng ta sẽ thu hút được các tổ chức quốc tế.
Đây cũng là cách để mở rộng cánh cửa ra thế giới.
Vừa giữ gìn bản sắc của chúng ta.
Lại vừa tiếp thu được tinh hoa thế giới.
Những nghệ nhân làng nghề ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Ai cũng háo hức và đầy tự hào.
Với những sản phẩm do chính tay mình làm ra.
Được giới thiệu đến du khách trong nước và quốc tế.
Mong muốn của chúng tôi là toàn đất nước Việt Nam.
Cũng như là du khách nước ngoài.
Biết được cái sản phẩm.
Mà do chính bàn tay con người.
Của thôn Kiêu Kỵ, xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Làm ra những sản phẩm này.
Rất nhiều các hoạt động thú vị.
Các sản phẩm làng nghề đậm đà bản sắc Việt Nam.
Và có cả sự hiện đại ở trong các sản phẩm nữa.
Nhiều gian hàng chúng tôi.
Còn có thể trực tiếp tham gia làm ra sản phẩm.
Dưới sự hướng dẫn của nghệ nhân làng nghề.
Đúng là những trải nghiệm tuyệt vời.
Một lễ hội đầy màu sắc của truyền thống và hiện đại.
Một ngày hội của những nghệ nhân.
Ở khắp các làng nghề về đây tụ hội.
Đây không còn là những sản phẩm làng nghề.
Mà là tác phẩm của nghệ nhân.
Những hoạt động tương tự như thế này.
Sẽ góp phần lan tỏa giá trị từ nghề truyền thống.
Nhằm bảo tồn, giữ gìn, tái hiện và phát huy bản sắc văn hóa.
Hình thành các nét văn hóa đương đại.
Của làng nghề Việt Nam.
Vâng, thưa quý vị, việc lan tỏa quảng bá hơn nữa.
Những giá trị tinh hoa của sản phẩm làng nghề.
Cũng như là tài năng và tâm huyết của những nghệ nhân.
Càng khẳng định vai trò quan trọng của kinh tế làng nghề.
Và giá trị của văn hóa làng nghề truyền thống.
Từ đó chúng ta cần tăng cường đẩy mạnh hơn nữa.
Những hoạt động bảo tồn, lan tỏa giá trị.
Nghề thủ công truyền thống của Việt Nam.
Trong thời kỳ mới.
Và đến đây thì chương trình thời sự 45 phút chiều.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được dừng lại.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.